4 tháng kể từ khi hiệp định EVFTA được thực thi, Bộ Công Thương đã cấp thành công gần 50.000 bộ chứng nhận xuất xứ hàng hóa đi 28 nước EU.
Với kim ngạch gần 1,9 tỷ usd, tăng 25% so với cùng kỳ.
Trong năm 2020, mặc dù tình hình xuất nhập khẩu bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, số lượng hồ sơ CO được xử lý và cấp cho hàng hóa xuất khẩu vẫn có sự gia tăng đều đặn.
Kim ngạch xuất khẩu sử dụng các loại CO ưu đãi theo FTA 10 tháng năm 2020 chiếm 28,67% trong 147,6 tỷ đô la Mỹ tổng kim ngạch xuất khẩu sang các thị trường Việt Nam ký FTA.
Dự kiến đến hết năm 2020, tổng CO ưu đãi sẽ cấp là khoảng 1,3 triệu bộ. Kim ngạch nhập khẩu từ EU vào Việt Nam đến tháng 11 cũng tăng 4,3.
Đây là dấu hiệu tích cực cho thấy EVFTA đã mở ra những cơ hội lớn cho sự phát triển bền vững của quan hệ thương mại giữa Việt Nam và các nước thuộc EVFTA.
Tuy nhiên, theo trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam, cùng với cơ hội, doanh nghiệp Việt vẫn còn gặp nhiều khó khăn trong việc đáp ứng các quy tắc của hiệp định.
Vì vậy, những góc nhìn mới và kinh nghiệm thực tế về quy tắc xuất xứ, vấn đề bảo vệ môi trường sẽ giúp doanh nghiệp tận dụng được tối đa lợi ích của hiệp định, từ đó đóng góp vào sự phát triển bền vững của Việt Nam trong tương lai.